nội ngoại ông bà tham gia các thứ của bố mẹ cháu nội ngoại đôi bên đều trong năm các cháu để giúp đỡ cho các con hoàn thành nhiệm vụ

tại các tổ cấp điêu động căn cấp công dân trên toàn địa bàn thành phố

bằng một phần sáu khối lượng công việc bộ công an giao cho công an thành phố hà nội